Các địa phương yếu về cán bộ, năng lực lãnh đạo hạn chế cũng đã có sự tiến bộ rõ rệt sau khi chỉ ra được những khuyết điểm tồn tại cần chấn chỉnh.
Hệ thống chính trị muốn hoạt động hiệu lực hiệu quả thì từng tổ chức cơ sở Đảng phải vững mạnh.
Đây là tiền đề quan trọng để tiến tới một đại hội Đảng bộ các cấp ổn định và thành công. Từ cái nghị quyết 15 này thì nó đặt ra cho các từ cơ sở các nghị quyết, các quận huyện phải xác định.
hệ thống chính trị muốn hoạt động hiệu quả thì từng tổ chức cơ sở đảng phải vững mạnh